Chín hướng dẫn f điều trị tại nhà cần biết.
Số ca mắc covid mười chín trên cả nước đang gia tăng trong thời gian gần đây.
Theo đó, f điều trị tại nhà cũng tăng tại nhiều địa phương.
Dưới đây là những thông tin F điều trị tại nhà cần biết.
F nào được điều trị tại nhà?
Theo hướng dẫn quản lý người mắc covid mười chín tại nhà.
Ban hành kèm theo tại quyết định 261 QD bit của Bộ Y tế.
Người mắc covid mười chín được quản lý và điều trị tại nhà nếu đáp ứng đủ điều kiện sau đây.
Người mắc covid mười chín được khẳng định là nhiễm sars cov hai bằng xét nghiệm real time rt pcr.
Hoặc test nhanh kháng nguyên theo quy định hiện hành.
Không có triệu chứng lâm sàng hoặc có triệu chứng lâm sàng ở mức độ nhẹ.
Như sốt, ho khan, đau họng, nghẹt mũi, mệt mỏi, đau đầu, đau mỏi cơ, tê lưỡi, tiêu chảy, chảy mũi, mất mùi, mất vị.
Người mắc covid mười chín không có các dấu hiệu của viêm phổi hoặc thiếu oxy.
Nhịp thở dưới 20 lần một phút, SPO2 lớn hơn 96% khi thở khí trời.
Ngoài ra, không có thở bất thường như thở rên, rút lõm lồng ngực, phập phùng cánh mũi, thở khò khè, thở rít.
Người mắc covid mười chín không mắc bệnh nền hoặc có bệnh nền nhưng đang được điều trị ổn định.
Cùng đó, người mắc covid mười chín điều trị tại nhà có thể tự chăm sóc bản thân như ăn uống, tắm rửa, giặt quần áo, vệ sinh.
Và có thể tự theo dõi tình trạng sức khỏe theo hướng dẫn của nhân viên y tế.
Có khả năng liên lạc với nhân viên y tế để được theo dõi, giám sát và khi có tình trạng cấp cứu.
Có khả năng giao tiếp và sẵn sàng có phương tiện liên lạc như điện thoại, máy tính.
Bộ Y tế lưu ý, trong trường hợp người mắc covid mười chín không có khả năng tự chăm sóc.
Gia đình phải có người chăm sóc đáp ứng các yêu cầu trên.
Những việc mà f cần làm để theo dõi sức khỏe hàng ngày.
Theo hướng dẫn quản lý người mắc covid mười chín tại nhà của Bộ Y tế.
Cơ sở quản lý sức khỏe người mắc covid mười chín hướng dẫn người mắc covid mười chín thực hiện tự theo dõi sức khỏe.
Và điền thông tin và phiếu theo dõi sức khỏe người mắc covid mười chín tại nhà như sau.
Thời gian là hai lần một ngày, vào buổi sáng hoặc buổi chiều.
Hoặc khi có các dấu hiệu triệu chứng cần chuyển viện cấp cứu điều trị.
Nội dung, chỉ số, nhịp thở, mạch, nhiệt độ, SPO2 và huyết áp nếu có thể.
Các triệu chứng như mệt mỏi, ho, ho ra đờm, ớn lạnh, gai rét, viêm kết mạc, mất vị giác hoặc khứu giác.
Tiêu chảy, phân lỏng, đi ngoài, ho ra máu, thở dốc hoặc khó thở, đau tức ngực kéo dài, lơ mơ không tỉnh táo.
Ngoài ra còn các triệu chứng khác như đau họng, nhức đầu, chóng mặt, chán ăn, buồn nôn, đau nhức cơ và nôn.
Bộ Y tế lưu ý người mắc covid mười chín nên nghỉ ngơi, vận động thể lực nhẹ, phù hợp với tình trạng sức khỏe.
Tập thở ít nhất 15 phút mỗi ngày, uống nước thường xuyên, không đợi khi khát mới uống nước.
Không bỏ bữa, tăng cường dinh dưỡng và ăn đầy đủ chất, trái cây.
Uống nước hoa quả, suy nghĩ tích cực, duy trì tâm lý thoải mái.
F điều trị tại nhà theo dõi nhịp thở như thế nào?
F đang điều trị tại nhà có thể tự theo dõi nhịp thở để sớm phát hiện các bất thường.
Theo đó, đối với người lớn là nhịp thở lớn hơn hoặc bằng 20 lần một phút.
Đối với trẻ em từ 1 đến dưới 5 tuổi, nhịp thở là lớn hơn hoặc bằng 40 lần một phút.
Trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi, nhịp thở lớn hơn hoặc bằng 30 lần một phút.
Cần báo ngay với cơ sở quản lý người nhiễm covid mười chín.
Tại nhà, trạm y tế xã phường hoặc trạm y tế lưu động, trung tâm vận chuyển cấp cứu.
Để được xử trí cấp cứu và chuyển viện kịp thời.
Bộ Y tế lưu ý ở trẻ em cần đếm đủ nhịp thở trong một phút khi trẻ nằm yên không khóc.
Danh mục thuốc điều trị ngoại trú cho f tại nhà.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế gồm có.
Về thuốc hạ sốt, giảm đau thì có paracetamol.
Cách sử dụng cho trẻ em.
Gói bột hoặc cốm pha hỗn dịch.
Uống hàm lượng 80 mg, 100 mg.
mg hoặc 250 mg.
Cho người lớn, viên nén 250 mg hoặc 500 mg.
Thuốc kháng virus, lựa chọn một trong các thuốc sau.
Thuốc chống viêm, corticosteroid đường uống.
Thuốc không phát sẵn cho người mắc covid mười chín.
Thuốc phải được các bác sĩ kê đơn theo quy định.
Tại hướng dẫn chẩn đoán và điều trị.
Covid mười chín do Bộ Y tế ban hành.
Và chỉ kê đơn điều trị trong một ngày.
Trong thời gian chờ chuyển đến cơ sở.
Điều trị người bệnh covid mười chín.
Lựa chọn một trong các thuốc sau.
Thuốc chống đông máu đường uống.
Thuốc không phát sẵn cho người mắc covid mười chín.
Thuốc phải được các bác sĩ kê đơn theo quy định.
Tại hướng dẫn chuẩn đoán và điều trị.
Covid mười chín do Bộ Y tế ban hành.
Và chỉ kê đơn điều trị trong một ngày.
Trong thời gian chuyển đến cơ sở điều trị.
Người bệnh covid mười chín.
Lựa chọn một trong các thuốc sau.
Bộ Y tế lưu ý về thuốc kháng virus.
Thuốc chống viêm corticosteroid.
Và thuốc chống đông máu.
Thuốc kháng virus dùng sớm ngay sau khi.
Có chuẩn đoán xác định mắc covid mười chín.
Dùng tốt nhất là trong 5 ngày đầu.
Kể từ khi khởi phát triệu chứng.
Ưu tiên sử dụng cho những trường hợp.
Có triệu chứng hoặc có nguy cơ cao.
Bệnh tiến triển nặng.
Như người trên 65 tuổi.
Chưa tiêm đủ liều vaccine.
Có bệnh nền không ổn định.
Chỉ định điều trị kết hợp đồng thời.
Thuốc chống viêm corticosteroid.
Và thuốc chống đông máu.
khi người bệnh covid mười chín
Có bất kỳ một trong các dấu hiệu sớm.
Của suy hô hấp.
Chỉ kê đơn khi điều trị trong một ngày.
Trong thời gian chuyển đến cơ sở.
Điều trị người bệnh covid.
F điều trị tại nhà dùng thuốc hạ sốt thế nào?
Đối với người lớn.
Trên 38,5 độ hoặc đau đầu.
Đau người nhiều.
Uống mỗi lần một viên.
Thuốc hạ sốt như paracetamol 0,5 g.
Có thể lặp lại mỗi 4 đến 6 giờ.
Ngày không uống quá 4 viên.
Uống oreso nếu ăn kém hoặc giảm.
Có thể dùng thay nước.
Đối với trẻ em.
8,5 độ.
Uống thuốc hạ sốt như paracetamol.
Liều 10 mười năm mg một kg một lần.
Có thể lặp lại mỗi 4 đến 6 giờ.
Ngày không quá 4 lần.
Nếu sau khi dùng thuốc hạ sốt hai lần không đỡ.
Yêu cầu người mắc covid mười chín.
Thông báo ngay cho cơ sở quản lý.
Người mắc covid tại nhà để được xử trí.
Nếu f không bị ho.
Thì dùng thuốc giảm ho khi ho khan nhiều.
Các dấu hiệu suy hô hấp F cần biết.
Thở hụt hơi hoặc khó thở tăng lên khi vận động.
Ở trẻ em.
Có dấu hiệu thở bất thường.
Thở rên, lút lõm lồng ngực, phập phùng cánh mũi.
Nhịp thở trung bình.
Lớn hơn 20 lần một phút ở người lớn.
Lớn hơn 30 lần một phút ở trẻ em.
Từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Lớn hơn hoặc bằng 40 lần một phút.
Ở trẻ em từ 1 đến dưới 5 tuổi.
Hoặc có các dấu hiệu như SpO2 nhỏ hơn.
Hoặc bằng 96.
Khi phát hiện bất thường đo lại lần thứ hai.
Sau khoảng 30 giây đến 1 phút.
Khi đo yêu cầu giữ yên vị trí đo.
Theo hướng dẫn do Bộ Y tế vừa ban hành.
Có 11 dấu hiệu.
Người bệnh cần được xử trí cấp cứu.
Và chuyển viện kịp thời.
Khi phát hiện bất cứ một trong các dấu hiệu dưới đây.
Người bệnh cần phải báo cáo ngay cho cơ sở quản lý.
Người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Tại trạm y tế xã phường.
Hoặc trạm y tế lưu động.
Trung tâm vận chuyển cấp cứu.
Để được xử trí kịp thời và cấp cứu chuyển viện kịp thời.
Dấu hiệu một.
Khó thở, thở hụt hơi.
Hoặc ở trẻ em có dấu hiệu thở bất thường.
Thở rên, rút lõm lồng ngực, phập phùng cánh mũi.
Khò khè, thở rít khi hít vào.
Dấu hiệu 2.
Người lớn nhịp thở phải lớn hơn hoặc bằng 20 lần một phút.
Trẻ em từ 1 đến dưới 5 tuổi.
Nhịp thở phải lớn hơn hoặc bằng 40 lần một phút.
Trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Nhịp thở lớn hơn hoặc bằng 30 lần một phút.
Lưu ý ở trẻ em.
Đếm đủ nhịp thở trong một phút.
Khi trẻ nằm yên không khóc.
Dấu hiệu SPO2.
Nhỏ hơn hoặc bằng 96.
Dấu hiệu 4.
Mạch nhanh, lớn hơn 120 nhịp một phút.
Hoặc là nhỏ hơn 50 nhịp một phút.
Dấu hiệu 5.
Huyết áp thấp.
Dấu hiệu 6.
Đau tức ngực thường xuyên, cảm giác bó thắt ngực, đau khi hít sâu.
Dấu hiệu 7.
Thay đổi ý thức, lú lẫn, ủ rũ, lơ mơ.
dấu hiệu tám
Rất mệt, mệt lả, trẻ quấy khóc, ly bì khó đánh thức, co giật.
Dấu hiệu 8.
Tím môi, tím đầu móng tay, móng chân, da xanh, môi nhợt, lạnh đầu ngón tay, ngón chân.
Dấu hiệu 9.
Không thể uống hoặc bù kém, giảm ăn, nôn ở trẻ em.
Trẻ có biểu hiện hội chứng viêm đa hệ thống như sốt cao, đỏ mắt, môi đỏ, lưỡi dâu tây, ngón tay chân sưng phù, nổi hồng ban.
Dấu hiệu thứ 10.
Mắc thêm bệnh cấp tính, sốt xuất huyết hay tay chân miệng.
Dấu hiệu cuối cùng.
Bất kỳ tình trạng bất ổn nào của người mắc COVID-19 mà cần thấy báo cơ sở y tế.
F điều trị tại nhà được dỡ bỏ cách ly khi nào?
Trong hướng dẫn chuẩn đoán và điều trị COVID-19, những trường hợp F điều trị tại nhà sẽ được dỡ bỏ cách ly và điều trị tại nhà khi.
Thời gian cách ly, điều trị đủ 7 ngày và kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính với virus SARS-CoV-2 do nhân viên y tế thực hiện.
Hoặc người bệnh tự thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế.
bằng ít nhất một trong bốn ngày
Các hình thức trực tiếp hoặc gián tiếp qua các phương tiện từ xa.
Trong trường hợp sau 7 ngày, kết quả xét nghiệm còn dương tính thì tiếp tục cách ly đủ 10 ngày đối với người đã tiêm đủ liều vaccine theo quy định.
Và 14 ngày đối với người chưa tiêm đủ liều vaccine theo quy định.
Trạm y tế nơi quản lý người bệnh chịu trách nhiệm xác nhận khỏi bệnh cho người bệnh.
Theo quy định cũ ban hành trước đó, bệnh nhân covid mười chín tại nhà sẽ được dỡ bỏ cách ly khi đủ mười ngày.
Điều trị tại nhà và xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Vệ sinh nơi ở.
Xử lý chất thải khi có.
xử lý chất thải không cách ly
Điều trị tại nhà như thế nào?
Cần bố trí một bộ đồ ăn riêng cho người nhiễm covid mười chín.
Nên sử dụng dụng cụ dùng một lần.
Đồ ăn thừa và dụng cụ ăn uống dùng một lần sẽ bỏ vào túi đựng rác trong phòng riêng.
Rửa bát đĩa bằng nước nóng và xà phòng.
Người nhiễm covid mười chín tự rửa bát đĩa trong phòng riêng.
Nếu cần người chăm sóc hỗ trợ.
Thì người chăm sóc mang găng khi thu dọn đồ ăn và rửa bát đĩa.
Bát đĩa và đồ dùng ăn uống của người nhiễm.
Sau khi rửa để ở vị trí riêng.
Tốt nhất là để trong phòng người nhiễm.
Về xử lý đồ vải của f.
Tốt nhất là người nhiễm có thể tự giặt quần áo của mình.
Nếu cần người chăm sóc giặt.
Đeo găng tay khi xử lý đồ vải của người nhiễm.
Lưu ý, giặt hoặc khử trùng túi giặt và giỏ đồ.
Giặt bằng máy hoặc giặt bằng tay với nước ấm nhất có thể.
Sấy khô hoặc phơi khô hoàn toàn.
Tháo găng, rửa tay sau khi xử lý đồ vải của người nhiễm.
Nên giặt riêng đồ của người nhiễm với đồ của người khác.
Đặc biệt, Bộ Y tế lưu ý.
Không rũ đồ bẩn cần giặt để hạn chế nguy cơ phát tán virus qua không khí.
Về vấn đề vệ sinh.
Tốt nhất là người nhiễm tự vệ sinh khu vực của mình.
Để vệ sinh môi trường sạch sẽ.
Cần làm sạch sàn nhà, tường và bề mặt.
Sau đó lau bằng dung dịch khử khuẩn.
Rồi lau lại bằng nước sạch.
Bộ Y tế lưu ý.
Nếu cần người chăm sóc hỗ trợ về việc vệ sinh phòng.
Người chăm sóc mang găng trước khi vệ sinh.